Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố vừa thành lập tổ giám sát thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Lĩnh vực giao thông vận tải trên địa bàn.
Tổ giám sát gồm đại diện thanh tra Sở Giao thông Vận tải, Sở Y tế, Công an thành phố, Phòng Quản lý Vận tải đường bộ.
Phòng Quản lý Giao thông Đường Thủy và đại diện Trung tâm Quản lý Đường Thủy.
Nhiệm vụ chủ động giám sát đánh giá công tác phòng chống dịch COVID-19 của các đơn vị.
Trong lĩnh vực vận tải đường bộ, đường thủy trên địa bàn, theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban Nhân dân tp hcm tại các bến xe khách liên tỉnh, bến xe buýt, bến phà, bến thủy nội địa.
Các đơn vị kinh doanh hành khách vận tải bằng xe ô tô, phương tiện kinh doanh vận tải hành khách.
Theo hợp đồng, xe buýt, taxi. Tổ giám sát bắt đầu làm nhiệm vụ từ ngày 31 tháng 7.